Liên tiếp nhiều tuần qua, thành phố Hồ Chí Minh đã đón nhận những tín hiệu rất khả quan về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Hiện số ca được điều trị khỏi mỗi ngày đã nhiều gấp đôi số ca nhập viện.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm vào trưa ngày 6 tháng 10 cho biết.
Toàn thành phố hiện có 402.037 trường hợp mắc covid mười chín được Bộ Y tế công bố.
Trong đó có 401 541 trường hợp nhiễm trong nước, 496 trường hợp nhập cảnh.
Số ca f đang cách ly điều trị tại nhà là 23 89 người.
Số ca đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung là 11 587 người.
Số ca nhập viện tầng 2 và 3 trong ngày là 1.150 ca.
Tổng số bệnh nhân điều trị ở các tầng này là 22.991 ca.
Đặc biệt, số trường hợp xuất viện trong ngày 5 tháng 10 là 2.768 người.
Số ca xuất viện trong ngày đã nhiều hơn gấp đôi số ca nhập viện.

222 564 người được điều trị khỏi covid mười chín trở về bên gia đình.
Nỗ lực điều trị cho nhóm bệnh nhân nặng, bệnh nguy kịch trên địa bàn thành phố.
Đang kéo giảm đáng kể số ca tử vong.
Thành phố đang tiếp tục thực hiện chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín.
Với nỗ lực tiêm vét các trường hợp chưa tiêm mũi 1, đẩy nhanh tiêm mũi 2 cho người đủ thời gian.
Bên cạnh đó, hoạt động xét nghiệm sẽ tiếp tục duy trì.
Tập trung cho việc giám sát phát hiện các ca bệnh mới.
Điều tra dịch tễ, giám sát định kỳ các khu vực nguy cơ.
Mặc dù dịch bệnh đang có chuyển biến tích cực.
Nhưng Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố cảnh báo.
Nguy cơ lây nhiễm vẫn còn ở mức cao.
Cộng đồng phải luôn cảnh giác, thực hiện biện pháp phòng bệnh để bảo vệ bản thân, gia đình.
Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
CDC, trong ngày năm tháng 10 có 2.940 người xuất viện, 104 người tử vong.
Số ca xuất viện trong ngày đã nhiều hơn gấp đôi số ca nhập viện.
Số ca xuất viện cộng dồn là 219.796 người.
Tính đến 6 giờ ngày 5 tháng 10.
Tp hcm có 400 546 trường hợp mắc covid mười chín được Bộ Y tế công bố.
Trong đó có 400.050 trường hợp nhiễm trong nước và 496 trường hợp nhập cảnh. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.